Với hơn 60 điểm ùn tắc nghiêm trọng từ năm 2012, đến nay, tắc đường vẫn là vấn nạn gây nhức nhối.
Đối với mỗi người tham gia giao thông tại thủ đô.
Sáng nay, tại kỳ họp thứ tư, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua đề án.
Tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Trước đó thì nhiều chuyên gia cho rằng với số lượng xe máy đang ngày càng tăng cao tại Hà Nội như hiện nay.
Nếu không có biện pháp hạn chế thì tới đây đường phố thủ đô sẽ trở thành một bãi xe di động.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cũng bày tỏ sự lo ngại về tốc độ đáp ứng của phương tiện công cộng.
Khi mà các phương tiện cá nhân bị hạn chế.
Một cuộc tọa đàm vừa qua tại Hà Nội, vấn đề tạm dừng phương tiện cá nhân vào năm 2030 đã được đưa ra.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Tình trạng tắc đường cũng như ô nhiễm môi trường do xe máy gây ra đã ở mức báo động tại thủ đô.
Bên cạnh số lượng điểm ùn tắc nghiêm trọng tại các thành phố này có xu hướng giảm đi.
Nhưng lại phát sinh nhiều điểm ùn tắc cục bộ khác và tình hình ùn tắc giao thông vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tốc độ tăng của các phương tiện cá nhân hiện nay gấp 3 tới 4 lần năng lực thiết kế hạ tầng.
Vì vậy cần có chính sách quản lý điều hành giao thông phù hợp.
Việc lấy ý kiến của người dân về đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông cá nhân.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội thì có 85% số phiếu được phát ra ủng hộ đề án này.
Theo Sở Giao thông Vận tải, vào năm 2030, khi hệ thống giao thông công cộng đã đáp ứng được.
Từ 40 tới 50% nhu cầu đi lại của người dân, Hà Nội sẽ tiến hành dừng hoạt động xe cá nhân trong nội thành.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cũng đưa ra giải pháp xây dựng thói quen sử dụng phương tiện công cộng một cách văn minh.
Đối với người dân Hà Nội hoặc là người dân Việt Nam nói chung, 100 mét cũng chảy lấy cái xe máy.
Một cái thói quen đi lại như thế thì không thể nào văn minh được.
Mà với 13 năm thì chúng tôi đã nói là chúng ta xây dựng một cái thế hệ công dân mới.
Một công dân đô thị nó có thói quen sử dụng phương tiện giao thông công cộng tốt hơn.
Thì chúng ta vừa xây dựng kết cấu hạ tầng nhưng đồng thời cũng vừa phải nâng cao ý thức của người dân đô thị lên.
Tôi tin rằng với cái lộ trình đấy, với cái sự đồng thuận của.
Hệ thống chính trị cũng như là với cái mong muốn của đa số tầng lớp nhân dân.
Mong muốn là chúng ta có cái chuyến đi an toàn hơn, thuận lợi hơn.
Và thực sự là xây dựng được một cái thành phố văn minh, văn hiến và xanh sạch đẹp cho thủ đô Hà Nội thì chắc chắn chúng ta phải làm.